Cố tình di chuyển từ vùng dịch, tìm cách vượt chốt dịch bằng đủ hình thức như là đổi tài xế, thả khách xuống xe, đi bộ ngược chiều để tránh việc khai báo và test nhanh COVID-19.
Không chấp hành hiệu lệnh, cố tình phóng xe vượt qua chốt hoặc là sử dụng giấy xét nghiệm COVID-19 giả với mục đích là thông chốt.
Tại Quảng Ngãi, lực lượng tại các chốt liên ngành kiểm soát dịch bệnh vừa phát hiện hàng loạt vụ việc trốn tránh sự kiểm soát của cơ quan chức năng bằng những hình thức như vậy.
Nguyễn Thanh Tuấn, trú tại phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi và Nguyễn Trọng Tuấn, trú tại thành phố Hồ Chí Minh cùng điều khiển ô tô từ thành phố Hồ Chí Minh qua các chốt với giấy xét nghiệm và trình báo lịch trình về thành phố Đà Nẵng giao hàng.
Tuy nhiên, khi đến Quảng Ngãi, nhóm đối tượng đã trốn về nhà và không khai báo y tế tại địa phương. Các đối tượng đã bị lực lượng chức năng phát hiện và phạt về hành vi vi phạm phòng chống dịch bệnh.